Vào chiều qua ngày 4 tháng 2, gia đình các nạn nhân trong vụ dẫm đạp ở Itaewon đã đụng độ với cảnh sát ở trung tâm Seoul.
Khi mà những người này xuống đường biểu tình và lập một bàn thờ tưởng niệm tại quảng trường Seoul Plaza mà không được sự chấp thuận của chính quyền.
Cuộc tuần hành có sự tham gia của 1.000 người, trong đó có khoảng 150 người thân trong gia đình các nạn nhân thiệt mạng.
Ban đầu, gia đình các nạn nhân dự định tổ chức sự kiện tại quảng trường Green Gorman và dựng bàn thờ tưởng niệm tại đây.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố đã từ chối yêu cầu này và cơ quan cảnh sát đã điều động khoảng 3.000 nhân viên tới khu vực quảng trường Green Woman.
Và giữa cuộc tuần hành, gia đình các nạn nhân và những người tham gia biểu tình đột ngột dựng một đài tưởng niệm tạm thời tại Seoul Plaza trước tòa thị chính nằm trên đại lộ Seoul.
Do đó, những người biểu tình và cảnh sát đã đụng độ trong một khoảng thời gian ngắn.
Tuy nhiên, đài tưởng niệm vẫn được lập vào.
Khoảng 14 giờ 10 phút cùng ngày và thu hút sự chú ý của khoảng 5.000 người, chiếm 4 phần 6 làn đường của đại lộ Sejong.